Cơ quan giám sát an ninh lương thực quốc tế cảnh báo nạn đói dự kiến sẽ tấn công khu vực phía bắc giải Gaza.
Trong thời gian ngắn và kéo dài ít nhất là đến tháng 5 năm nay.
Theo cơ quan phân loại giai đoạn an ninh lương thực tích hợp IPC, số người trên khắp Gaza chuẩn bị phải đối mặt.
Với nạn đói thảm khốc đã tăng lên mức 1,1 triệu người, tức khoảng một nửa dân số.
Tuy nhiên, nạn đói vẫn có thể tránh được nếu Israel và Hamas đồng ý ngừng bắn ngay lập tức.
Và các tổ chức viện trợ được tiếp cận đầy đủ.
Nạn đói ở một khu vực được đánh giá là khi có ít nhất 20% dân số bị thiếu lương thực trầm trọng.
Cứ 3 trẻ em thì có một trẻ em bị suy dinh dưỡng trầm trọng và cứ 10.000 trẻ em thì có 2 trẻ thiệt mạng hàng ngày.
Vì đói hoặc suy dinh dưỡng và bệnh tật.
Vào cuối tháng 12 vừa qua, IPC đánh giá tình hình ở Gaza đã vượt qua ngưỡng 20%.
Liên Hợp Quốc đã nhiều lần cảnh báo một khi nạn đói được tuyên bố thì đó là lúc đã quá muộn để có thể cứu sống nhiều người.